Tại Cà Mau, hiện nay tình hình tai nạn điện đang ngày càng diễn biến phức tạp và khó lường.
Nhất là mùa mưa bão, thời tiết thất thường, mưa kèm rông, lốc xoáy gây nhiều sự cố điện.
Chính từ sự chủ quan của người dân nên thời gian qua có nhiều vụ tai nạn về điện đáng tiếc đã xảy ra.
Theo thống kê của Sở Công Thương, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 23 vụ tai nạn điện.
làm chết 20 người và 5 người bị thương, tăng 5 vụ so với cùng kỳ.
Hầu hết các vụ đều do bất cẩn trong sử dụng điện nuôi tôm công nghiệp.
Sử dụng điện để bơm nước không an toàn, sửa điện tại nhà không cúp cầu dao, điện chia hơi.
Đứng đầu số vụ tai nạn điện là huyện Đầm Dơi, hiện đã xảy ra tới 11 vụ.
làm chết 12 người, bị thương một người, tăng 7 vụ so với cả năm 2017.
Để bảo đảm an toàn điện, Sở Công Thương đã thành lập tổ công tác.
Tiến hành kiểm tra 850 hộ dân trên địa bàn tỉnh.
Trong đó, lập biên bản 180 trường hợp kéo dây điện sử dụng không bảo đảm an toàn.